Tại trụ sở Trung ương Đảng, Ban Bí thư đã họp dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, tờ trình số 72 ngày 19 tháng 9 năm 2017 và tờ trình số 73 ngày 19 tháng 9 năm 2017.
Ban Bí thư đã xem xét và quyết định kỷ luật đối với các đồng chí sau đây.
Thứ nhất, đồng chí Nguyễn Phong Quang, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Tây Nam Bộ giai đoạn
Với cương vị và trách nhiệm là người đứng đầu, đồng chí phải chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Đảng ủy và cơ quan thường trực Ban Chỉ đạo Tây Nam Bộ giai đoạn từ năm 2011 đến năm 2015.
Những vi phạm khuyết điểm của đồng chí Nguyễn Phong Quang đã gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Làm ảnh hưởng xấu đến uy tín của Đảng, của Ban chỉ đạo, gây dư luận bức xúc trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Xét nội dung, tính chất, mức độ vi phạm.
Căn cứ quy định số 181 ngày 30 tháng 3 năm 2013 của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Xem xét và cân nhắc nhiều mặt.
Ban Bí thư đã thống nhất cao quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Phong Quang bằng hình thức.
Cách tất cả các chức vụ trong Đảng, bao gồm cách chức Phó trưởng ban thường trực.
Ban Chỉ đạo Tây Nam Bộ, cách chức Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ Cơ quan Ban Chỉ đạo Tây Nam Bộ.
Cách chức bí thư Đảng ủy cơ quan Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ.
Đồng chí Nguyễn Anh Dũng, Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ khối Doanh nghiệp Trung ương.
Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Hóa chất Việt Nam.
Với cương vị là Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ khối doanh nghiệp Trung ương.
Nhiệm kỳ 2015-2020, Phó Bí thư Đảng ủy Tập đoàn từ tháng 8 năm 2015.
Bí thư Đảng ủy từ tháng 10 năm 2013, Chủ tịch Hội đồng thành viên tập đoàn từ tháng 4 năm 2012 đến nay.
Đồng chí phải chịu trách nhiệm chính về những vi phạm.
Khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy Tập đoàn nhiệm kỳ.
Thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Anh Dũng bằng hình thức cách tất cả các chức vụ trong Đảng.
Bao gồm cách chức Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ khối doanh nghiệp Trung ương.
Cách chức Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ Tập đoàn Hóa chất Việt Nam.
Cách chức bí thư Đảng ủy Tập đoàn Hóa chất Việt Nam.
Yêu cầu Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương khẩn trương chỉ đạo xem xét thi hành kỷ luật hành chính đồng chí Nguyễn Anh Dũng theo đúng quy định hiện hành.